Một đối tượng vận chuyển pháo nổ từ Trung Quốc vào Việt Nam đã bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng Bảo Lâm bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Hoàng Lâm Hải sinh năm 1986, quốc tịch Trung Quốc khai nhận 120 thùng các tông có chứa hơn 2 tấn pháo nổ các loại được mua tại Trung Quốc.
Trị giá là 31 nhân dân tệ, tức là vào khoảng 100 triệu đồng. Mục đích là để bán lại cho một người Việt Nam mà đối tượng này đã liên hệ trước đó.
Đây là vụ vận chuyển pháo nổ lớn nhất từ trước tới nay mà Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.